Có dịch. Các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thực hiện việc tiếp nhận, cách ly, theo dõi, điều trị người mắc bệnh.
Bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương, bệnh viện trong ngành công an, quân đội và các bệnh viện khác có điều kiện.
Bệnh viện dã chiến khi được huy động.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các cơ sở y tế, tổ chức cá nhân liên quan triển khai thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Các chỉ đạo của Bộ Y tế và các quy định của pháp luật có liên quan.
Chuyển sang một thông tin khác.
Nhiều khách sạn, nhà hàng, quán cà phê treo biển không đón khách Trung Quốc đã bị chính quyền thành phố lên tiếng nhắc nhở.
Đây là hành vi gây ảnh hưởng đến môi trường du lịch Đà Nẵng, nơi từ lâu được tiếng là thân thiện với du khách.
Trước đó, một khách sạn ở thành phố Đà Nẵng đã từ chối phục vụ hai người Trung Quốc bị sốt.
sau khi nhập viện một người đưa khách sạn vào thành phố đà nẵng
Được cho về lại khách sạn nhưng bị khách sạn từ chối phục vụ giữa đêm khuya.
Trước tình huống này, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng phải can thiệp tìm nơi lưu trú mới cho vị khách này.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng hiện nay, khách quốc tế đến Đà Nẵng giảm 17%, công suất buồng phòng giảm từ 50 đến 70%.
Chính những hành vi vô cảm, thờ ơ và coi thường khách du lịch đã tạo hình ảnh không tốt và ảnh hưởng tới du lịch Đà Nẵng về sau.
Ngoài ra, Cảng hàng không Đà Nẵng cho biết, kể từ ngày 2 tháng 2, các hãng hàng không sẽ tạm dừng khai thác đường bay Đà Nẵng Trung Quốc và ngược lại.
Đối với khách du lịch tham gia các tour từ Trung Quốc đến Đà Nẵng những ngày trước đó đã được kiểm tra tình trạng sức khỏe cẩn thận.
Chính quyền Đà Nẵng kêu gọi người dân có cách ứng xử văn minh, lịch sự.
Để thực hiện công tác phòng dịch, trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 2, toàn bộ trường học trên địa bàn Hà Nội sẽ được tổng vệ sinh và phun thuốc khử trùng.
Ngay trong sáng nay, nhiều trường học trên địa bàn quận Đống Đa, Cầu Giấy, Ba Đình đã đồng loạt tiến hành tổng vệ sinh và phun thuốc khử trùng.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Tại trường mầm non Mai Dịch, Cầu Giấy, Hà Nội, việc quét dọn tổng vệ sinh đã được các giáo viên trong trường triển khai từ rất sớm.
Dưới sự hướng dẫn của cán bộ y tế phường, toàn bộ phòng học, thiết bị dạy học, đồ chơi được lau chùi qua nước được pha loãng từ chloramin B.
25%. Thì nhà trường huy động 100% cán bộ giáo viên.
Nhân viên đi làm để tổng vệ sinh.
Và bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng huy động phụ huynh của các lớp đến phối hợp với các cô giáo để tổng vệ sinh trường lớp.
Và tổng số người chúng tôi huy động hôm nay khoảng 80 người.
Và ngày hôm nay các cô giáo sẽ tổng vệ sinh quét dọn toàn bộ các cái khu vực ở ngoài sân trường, các cái phòng chức năng, hành lang.
Còn ở trong lớp học thì các cô giáo sẽ lau rửa đồ chơi, lau sàn nhà bằng dung dịch cloramin.
Kế hoạch của chúng tôi là trong 2 ngày.
Ngày hôm nay là ngày 1 tháng 2.
Thì triển khai tới 100% các trường mầm non, tiểu học, trung tiểu học và các nhóm lớp mầm non độc lập tư thục trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Và bắt đầu là từ 8 giờ.
Các nhà trường và các cơ sở giáo dục mầm non tiểu học trên địa bàn quận Cầu Giấy.
Thì sẽ làm tổng vệ sinh và làm công tác khử khuẩn đồ dùng, đồ chơi và các trang thiết bị dạy học.
Đặc biệt là các cái cầu thang, tay nắm cửa ra vào.
Bàn học và ghế ngồi của học sinh.
Nhà trường cho biết loại hóa chất được sử dụng là Chloramin B.
Có tác dụng diệt khuẩn trong nước, khử khuẩn trên bề mặt.
Mỗi một gói chloramin B khối lượng 200 g được pha với 10 lít nước sạch.
Sau một tuần sẽ được tái phun và tiếp tục cho đến khi hết dịch.
Bên cạnh một số trường mầm non lau dọn bằng nước diệt khuẩn.
Thì một số trường khác ngay trong sáng nay cũng đã tiến hành phun thuốc.
Đối với các cái điểm trường nhỏ thì sẽ hướng dẫn tự học sinh và cán bộ nhân viên của cái nhóm.
Thì người ta tự người ta khử khuẩn bằng các cái dụng cụ sát khuẩn vào tổng vệ sinh môi trường. Của.
Còn đối với các trường lớn thì trung tâm y tế sẽ giám sát kỹ thuật và hướng dẫn về chuyên môn.
Và phối hợp để tổ chức là khơi thông cống rãnh, đảm bảo vệ sinh tổng vệ sinh môi trường.
Và phun khử khuẩn diện rộng. Trước đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung đã yêu cầu phun thuốc khử trùng cho toàn bộ 3.000 trường học trên địa bàn.
Việc phun khử trùng phải được thực hiện xong trong ngày thứ Bảy và Chủ nhật, tranh thủ lúc học sinh nghỉ học.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cập nhật các tin tức tại trường quay phía Nam với nhịp sống 24/7.
Kim Thảo xin chào biên tập viên Hiền Minh.
Đang là vấn đề mà khiến cả thế giới xôn xao.
Dịch bệnh này thì không chỉ gây thiệt hại cho Trung Quốc mà nó còn khiến các quốc gia khác, trong đó có Việt Nam.
Chịu ảnh hưởng về những biến động của thị trường du lịch trong và ngoài nước.
Cụ thể là lượng khách đến thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 bị giảm 12% vì ảnh hưởng dịch bệnh do virus corona.
Theo số liệu của Tổng cục Du lịch vừa công bố, khách quốc tế đến nước ta trong tháng 1 năm 2020 ước tính đạt 1,99 triệu lượt.
Tăng 16,6% so với tháng trước và tăng 32,8% so với cùng kỳ năm trước.
Khách đến bằng đường hàng không và đường biển tăng mạnh, trong khi khách đến bằng đường bộ giảm 5,8.
Trong khi đó, lượng khách quốc tế đến tp hcm có nhiều biến động.
Trong tháng 1 năm 2020, khách quốc tế tới tp hcm ước đạt 840.100 lượt khách.
Tăng 5,9% so với cùng kỳ, doanh thu du lịch ước đạt 13.027 tỷ đồng, tăng 0,4% so với cùng kỳ.
Từ 26 tháng Chạp đến mùng 3 Tết Canh Tý, lượng khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh ước đạt 169.000, giảm 12% so với cùng kỳ.
Các thị trường châu Âu, Pháp, Đức và châu Mỹ tăng từ 10 đến 15%, trong khi thị trường khách Nhật Bản, Trung Quốc có chiều hướng giảm.
Theo Sở Du lịch thành phố, thị trường du lịch có phần biến động do dịch bệnh viêm phổi lạ lây lan từ người sang người ở Trung Quốc.
Khiến xu hướng đăng ký tour nước ngoài trong dịp Tết chỉ tăng 5% so với cùng kỳ.
Trước tình hình dịch bệnh thì nhiều công ty lữ hành đã quyết định hủy toàn bộ tour đến Trung Quốc trong dịp Tết vừa qua.
Đồng thời thì chủ động hỗ trợ khách hàng đổi tour hoặc là hoàn tiền, nhưng số lượng khách chuyển tour đi nước ngoài thì không nhiều.
Do cận Tết nên là rất khó tìm vé máy bay và một phần quan trọng là lo ngại có thể nhiễm virus corona.
Tình trạng này thì đã khiến cho nhiều công ty du lịch trong nước nói chung, thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả công ty du lịch các nước khác lao đao.
Thông tin về dịch bệnh viêm phổi do chủng virus corona gây ra đang khiến cho những người đi mua tour du lịch đi nước ngoài dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Cảm thấy bất an và không ít người muốn hủy các tour đi một số nước lân cận Trung Quốc như Đài Loan, Hàn Quốc.
Các công ty du lịch cũng đang đau đầu vì bị ảnh hưởng rất nhiều bởi đợt dịch bệnh này.
Nhiều doanh nghiệp lữ hành trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã dừng tổ chức các tour du lịch đến Trung Quốc, làm ảnh hưởng đến tình hình phục vụ khách du lịch, doanh thu và kế hoạch tổ chức các tour du lịch của doanh nghiệp.
Và nhiều người dân đã chủ động hoãn lại các chuyến đi.
Trong cái dịp đầu năm mới này thì tôi dự định đi là Phượng Hoàng Cổ Trắng.
Như hiện tại thì nghe dịch cúm rất là nhiều và dịch bệnh thì cũng khá là gay gắt.
Chính vì vậy thì người thân của tôi thì cũng đang tạm hoãn lại các cái chuyến đi đó.
Không chỉ riêng gì công ty chúng tôi, tất cả ngành du lịch đều khó khăn.
Và khi mà chúng tôi chủ động hủy các cái tour đi Trung Quốc.
Thì chúng tôi cũng liên lạc với các đối tác.
Và đang trong quá trình đàm phán, thương thảo với nhau để chia sẻ quyền lợi.
Thiệt hại của ngành du lịch không riêng gì Việt Nam.
Mà tất cả các nước liên quan, cho nên là trên tinh thần cộng hưởng chia sẻ.
Thì sẽ bàn bạc để tìm ra cái cách giải quyết giảm thiểu thiệt hại tối đa cho cả đôi bên.
Khi thông báo hủy toàn bộ qua tour du lịch ở nước khác hoặc trong nước.
Khách muốn hủy, chuyển tour hay hoàn tiền đều được đáp ứng.
Vì đây là trường hợp bất khả kháng.
Không chỉ các doanh nghiệp lữ hành trong nước lao đao.
Mà ngay cả các công ty du lịch nước ngoài cũng nằm trong tình trạng khó khăn chung.
Khi dịch bệnh ngày càng lan rộng.
Đặc biệt là đối với các nước giáp ranh Trung Quốc như Thái Lan, Campuchia.
Cũng có nguy cơ nhiễm bệnh càng cao từ các tour du lịch đến và đi Trung Quốc.
Có những cái trục trặc khó khăn.
Bởi vì đây là một cái dịch bệnh mà hầu như rất là nhiều người lo ngại.
Và rất là họ quan tâm về cái vấn đề này.
Nhưng mà riêng về Campuchia thì hiện tại.
Giờ ngày nay thì với cái dịch bệnh này.
Nếu mà nói về số lượng khách du lịch thì cũng được giảm một phần nào đó.
Và cũng có một vài hãng hàng không.
Đặc biệt hơn nữa là hãng hàng không quốc gia của Campuchia.
Là Campuchia Angkor Air.
Cũng tạm hoãn với một vài chuyến bay đến và đi từ Trung Quốc.
Và cũng có những cái chính sách đặc biệt dành cho khách hàng khi mà đã đặt vé máy bay rồi.
Cái dịch này chắc chắn nó không thể 1-2 tháng mà nó ngừng được.
Chúng tôi đã chuẩn bị tinh thần.
Những cái vùng mà liên đới thì ngưng khách.
Nhưng mà mình sẽ đẩy mạnh những cái vùng xa hơn.
Dù nếu khách có băn khoăn.
Họ có lo lắng về những cái dịch bệnh.
Chúng tôi sẽ tư vấn.
Và người khách sẽ quyết định chọn lựa đi đâu.
Và đi thế nào?
Chúng tôi cũng hy vọng rằng cái dịch nó sẽ sớm sớm qua.
Và cái khó khăn này thì không chỉ khó khăn của riêng công ty chúng tôi.
Mà của các ngành du lịch.
Cho nên là mình cũng nỗ lực chia sẻ.
Hy vọng mọi chuyện nó sẽ không đến nỗi nào.
Tổng cục Du lịch đã có văn bản về việc.
Triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Viêm đường hô hấp cấp do virus corona.
Yêu cầu các doanh nghiệp lữ hành không tổ chức tour cho khách.
Đến khu vực có nguy cơ lây nhiễm loại virus này.
Doanh nghiệp phải có biện pháp phòng chống dịch cho khách.
Và hướng dẫn thông tin đầy đủ.
Để du khách chủ động đối phó với dịch bệnh.
Với doanh nghiệp đưa khách quốc tế đến Việt Nam.
Các khách sạn cùng các đơn vị phục vụ du lịch.
Tổng cục Du lịch cũng yêu cầu.
Thường xuyên cập nhật thông tin.
Thông báo ngay cho cơ quan chức năng.
Khi phát hiện du khách có biểu hiện ốm sốt.
Đặc biệt là khách đến từ các quốc gia vùng lãnh thổ.
Đã có bệnh nhân nhiễm virus corona.
Thưa quý vị, trước những khó khăn.
Mà ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đang gặp phải.
Và các công ty lữ hành đang đối mặt.
Thì vấn đề cấp bách hiện nay là cần tìm ra.
Những giải pháp cần thiết.
Phù hợp với tình hình thực tế.
Để ổn định tính.
công ty lửa hành
Cầu cho ngành du lịch.
Đảm bảo an toàn cho hành khách.
Quan trọng hơn hết là giảm thiểu thấp nhất.
Những tổn thất về kinh tế.
Sau đây thì xin mời quý vị và các bạn.
Theo dõi cuộc trao đổi với tiến sĩ chuyên gia kinh tế Lê Bá Chí Nhân.
Xin chào ông.
Ông có thể đánh giá qua về sự phát triển.
Của ngành du lịch trong thời gian qua.
Và đã góp phần vào sự phát triển kinh tế của thành phố như thế nào?
Thì hiện nay là cái doanh thu của chúng ta.
Thấy là 150.000 tỷ.
Trong đó là 8,5 triệu lượt khách tới.
Và chiếm 50% của khách quốc tế.
Thì như vậy chúng ta thấy được rằng là.
Đây là một trong những cái yếu tố thu hút.
Về cái ngành du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vượt bậc so với năm 2000.
Và phải nói rằng.
Trong cái ngành của du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì một trong những cái góp phần.
Để đánh giá cho cái GDP.
Của Thành phố Hồ Chí Minh và GDP cả nước.
Và đây là một trong những mũi nhọn.
Về cái doanh thu.
Về trong những cái yếu tố để đưa khách nước ngoài tới Việt Nam.
Có nhiều cái vấn đề khác nhau.
Ở những một cái yếu tố.
Của văn hóa.
Nhưng văn hóa Việt Nam này hiện nay là khách nước ngoài.
Rất là quan tâm, rất là tìm hiểu.
Và kể cả là cái ẩm thực.
Kể cả những cái du lịch khác nhau.
Những cái vùng miền khác nhau.
Như vậy chúng ta thấy được rằng là một trong những cái yếu tố.
Của nền kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Nói riêng và cả nước nói chung.
Đây là một trong những cái động lực để tạo nên.
Một cái yếu tố thu hút người nước ngoài.
Thu hút khách du lịch.
Thưa ông, thời gian gần đây thì dịch bệnh.
Do virus corona xuất hiện.
Không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Mà còn ảnh hưởng đến nhiều vấn đề khác.
Trong đó có ảnh hưởng đến du lịch như thế nào?
Cũng như là sự tác động.
Đến phát triển kinh tế ra sao?
Chúng ta thấy được rằng là.
Cái lây lan ở đây không phải là ở.
Một mình nước ở chúng ta.
Nhưng mà tất cả các nước hiện nay cũng là.
Trên 15 nước để bị cái dịch bệnh này.
Thì chúng ta thấy được rằng là.
Trong những cái yếu tố mà để ảnh hưởng là có.
Ảnh hưởng ở chúng ta.
Không phải ở riêng Việt Nam chúng ta.
Và ảnh hưởng tất cả những cái nước đi du lịch.
Như vậy người ta đang thận trọng để người ta.
Yếu tố người ta xem xét.
Tử là cái dịch bệnh này lây lan như thế nào.
Lây lan tốc độ làm sao?
Và cái cách chữa trị như thế nào.
Thì đây là một trong những cái quan tâm hàng đầu của khách quốc tế.
Thì tuy nhiên ở Việt Nam mà chúng ta.
Thì chỉ có những cái trường hợp.
Mà những trường hợp này đã giải quyết được.
Và những trường hợp này đang theo dõi.
Như vậy rõ ràng là cái việc an tâm của khách hàng.
Đối với những cái khách du lịch tới Việt Nam.
Thì họ cũng xem xét về những cái thông tin để chúng ta công bố.
Và như vậy rõ ràng là có ảnh hưởng.
Nhưng theo tôi là không ảnh hưởng nhiều.
Bởi vì chúng ta đã kiểm soát được cái việc này.
Và trong cái vấn đề này thì chúng ta thấy được rằng là.
Nó lây lan trên toàn thế giới.
Thì ảnh hưởng đến những cái nguồn.
Của khách du lịch khác đến Việt Nam chúng ta.
Như vậy rõ ràng là chúng ta phải chuẩn bị.
Một cái phương án.
Phương án này là cái phương án làm bằng cách nào đó.
Chúng ta phải đưa ra những cái yếu tố.
Những cái thông số và những cái công bố.
Để khách quốc tế yên tâm được rằng là.
Ở Việt Nam chúng ta là ít lây lan hơn.
Và thậm chí là triệt tiêu được.
Cái vấn đề của cái dịch bệnh corona này.
Đó là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là ngoài cái việc này ra thì chúng ta phải chuẩn bị.
Những cái nguồn sản phẩm, những cái nguồn yếu tố khác.
Để bù đắp lại trong cái thời gian.
Bởi vì khi một cái tour du lịch như vậy.
Họ chuẩn bị ít nhất từ 2 đến 3 tháng.
Và có thể là từ 4 đến 5 tháng.
Có thể là người ta đặt hàng nó nhiều hơn.
Thì như vậy là cái lượng khách nó sẽ giảm đi.
Lượng khách nó giảm đi như vậy thì chúng ta phải.
Có những cái nguồn khác, cái nguồn ở đây đó.
Thì cái thứ nhất là theo tôi là phải marketing nó tốt.
Nếu những cái tour mà tới những cái vùng như vậy.
Thì chúng ta có thể là gì? Chúng ta có thể là lùi ngày.
Hoặc là chúng ta sẽ đổi chuyến.
Hoặc là chúng ta sẽ có những cái tour khác.
Thay với những cái tour này.
Thì như vậy rõ ràng á, thì khách hàng có thể là.
Chấp nhận để khách hàng đi một cái nơi khác.
Những cái chỗ khác.
Có thể là những cái tour nó sẽ là ngắn hạn hơn.
Nhưng vấn đề là chúng ta phải theo những cái lộ trình.
Còn vấn đề ở đây chúng ta thấy được rằng là.
Ngoài cái việc mà lây lan như vậy.
Thì rõ ràng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đang là gì? Đang phối hợp với lại Bộ Y tế.
Và phối hợp một số cơ quan chức năng.
Để làm bằng cách nào đó để không được bùng phát nữa.
Trước tình hình trên.
Thì theo ông, ngành du lịch.
Cũng như là các ban ngành của thành phố.
Cần có những biện pháp và giải pháp như thế nào?
Để không ảnh hưởng đến lượng khách.
Đến thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là tình hình phát triển kinh tế.
Chúng ta phải có một cái ban.
Và một cái ban này là luôn giám sát.
Và trong cái ban này.
Thì luôn cung cấp những thông tin.
Và thậm chí là phải có một cái website.
Rất là rõ ràng những yếu tố này.
Để làm sao những cái khách.
Mà họ đã qua.
Tới Việt Nam này rồi.
Họ cũng rất là yên tâm.
Họ nhìn trên đó.
Họ cảm thấy được rằng là.
Đây là một cơ quan chức năng.
Công bố những cái điều mà.
Hiện nay là đã làm được.
Góc độ là gì?
Chúng ta đang là phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh thì chưa có.
Nhưng chúng ta đang phòng bệnh.
Ở góc độ là gì?
Có những cái ban.
Một là ban tuyên truyền.
Cái thứ hai.
Ban để giải quyết khẩn cấp.
Cái thứ ba nữa là.
Trong cái ban này là.
Những cái bác sĩ giỏi hiện nay.
Nếu trong trường hợp xảy ra.
Nó sẽ có.
Thì những cái ban này.
Sẽ giải quyết được.
Như vậy cái lòng tin.
Của những cái khách hàng.
Có những cái du lịch tới đây.
Họ an tâm.
Cái việc đó là việc thứ nhất.
Cái việc thứ hai.
Chúng ta là.
Chúng ta phải khoanh vùng.
Và chúng ta hiện nay.
Là chúng ta phải ra.
Đưa ra những cái chiến lược.
Góc độ là gì?
Là nơi mà chúng ta.
Chỉ cảm nhận được.
Những cái nơi bệnh viện.
Mà chúng ta có.
Thì chúng ta phải.
Làm bằng cách nào đó.
Thì chúng ta phải có.
Phòng cách ly.
Để làm gì?
Để là giải quyết.
Trong thời gian ngắn.
Cái việc thứ ba nữa.
Trong vấn đề này là.
Vấn đề là.
Chúng ta có.
Tại những sân bay.
Thì hiện nay.
Có những cái máy.
Để chúng ta đo.
Cái nhiệt độ.
Và chúng ta sẽ nhận biết được rằng.
Thì chúng ta phải tăng cường thêm.
Và cái yếu tố.
Trong vấn đề du lịch chúng ta nữa.
Là cái thứ nhất.
Là chúng ta vệ sinh thực phẩm.
Thì hiện nay chúng ta là gì?
Chúng ta phải vệ sinh.
Thực phẩm đó đúng.
Đạt theo những cái.
Yếu tố của quốc tế.
Đặt thêm những yếu tố.
Của Bộ Y tế.
Thì tôi cho rằng.
Vấn đề ở đây là gì?
Khách hàng họ sẽ yên tâm.
Và họ nhìn trên được.
Bản báo cáo được rằng là.
Một quốc gia.
Thì có bao nhiêu người.
Nhiễm bệnh trong thời điểm này.
Và có bao nhiêu người.
Đã chữa hết.
Vấn đề nhiễm bệnh.
Là một việc.
Nhưng chữ S.
Là một việc khác nữa.
Thì chúng ta hiện nay là.
Chị cũng đã cho xuất.
Là hai bệnh nhân rồi.
Như vậy rõ ràng.
Chúng ta cũng yên tâm.
Trong cái việc này.
Và chúng ta phải.
Và sát sao.
Ở vấn đề này.
Để làm sao chỉ đạo tốt nhất.
Để cho khách hàng.
Và những cái khách du lịch.
Hiện nay họ an tâm hơn.
Xin cảm ơn ông.
Đã dành thời gian.
Cho cuộc trao đổi ngày hôm nay.